Chữa cháy và cứu nạn cứu hộ ba nước triển khai diễn tập, phối hợp xử lý các tình huống về tai nạn giao thông, xử lý sự cố rò rỉ hóa chất do xe tải chở hóa chất va chạm với xe bồn chở xăng dầu và chữa cháy xe bồn chở xăng dầu. Với sự nỗ lực của các cán bộ chiến sĩ ba nước, chương trình diễn tập phương án đã diễn ra thành công. Thưa quý vị, với phương châm ba bám, bốn cùng, lực lượng công an huyện Mù Cang Chải, tỉnh Yên Bái đã thực hiện hiệu quả chủ trương tăng cường cán bộ xuống cơ sở, sâu sát địa bàn, nắm chắc tình hình, kịp thời xử lý thông tin và phát huy vai trò của quần chúng trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Qua đó góp phần đảm bảo an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phục vụ phát triển kinh tế xã hội tại địa phương.

Hà Nam là một trong những địa phương đang tích cực đẩy mạnh việc triển khai các mô hình điểm về đề án.
Qua đó đẩy nhanh chuyển đổi số tại địa phương này.
Thẻ căn cước công dân gắn chip và tài khoản định danh điện tử VNeID giờ đây đã trở thành một trong những phương thức chính.
Trong giao dịch của người dân tại Hà Nam.
Đơn cử như trong lĩnh vực y tế, với mô hình số 6, hiện Hà Nam đã có 120 trong tổng số 120 cơ sở khám chữa bệnh.
Đã trang bị máy quét QR code để thực hiện việc sử dụng căn cước công dân.
Gắn chip hoặc ứng dụng VNeID thay thế thẻ bảo hiểm y tế trong khám chữa bệnh, tỷ lệ sử dụng chiếm gần 65.
Cũng với căn cước công dân gắn chip hoặc tài khoản VNeID, việc đăng ký lưu trú của người bệnh tại các cơ sở y tế.
Cũng trở nên đơn giản và thuận tiện hơn.
Theo đó, đến nay đã có 29 cơ sở khám chữa bệnh tại Hà Nam thực hiện khai báo lưu trú qua phần mềm lưu trú ASM với trên 15.000 lượt.
Mô hình số 11 về triển khai nền tảng quản lý lưu trú tại cơ sở khám chữa bệnh đã mang lại những tiện ích nhất định cho người dân cũng như bệnh viện.
Bằng cái nguyên cái căn cước công dân ấy, thì thủ tục nhanh gọn nhẹ mà không thấy phức tạp.
Trước đây thì khi mà thực hiện mà muốn báo cáo với cái lưu trú thì các khoa phải tổng hợp trên giấy xuống một bộ phận tổng hợp.
Sau lại mất công như thế là cách độ khoảng 3 cây để đến trụ sở công an để khai báo.
Nhưng đến giờ thì tất cả được tích hợp.
Trên phần mềm thì các khoa tích hợp và báo cáo trực tiếp luôn.
Việc đưa những tiện ích dịch vụ trên tài khoản định danh điện tử VNeID cũng đang được lực lượng công an tỉnh Hà Nam đẩy mạnh tới người dân.
Ví dụ như việc ứng dụng mô hình 29 về triển khai tố giác tội phạm qua ứng dụng VNEID.
Triển khai từ tháng 8 năm 2023 đến nay, đã có 458 trong tổng số 684 tin báo được tiếp nhận qua VNEID, đạt tỷ lệ gần 67.
Qua ứng dụng VNeID thì rất tiện lợi.
Xong rồi xuống dưới kia thì các phụ việc thì được các công an thị trấn tiếp nhận rất nhanh.
Nói chung là được cái ứng dụng VNeID này thì nói chung là đảm bảo về cái tính bảo mật.
Tiện ích cho bà con nên không phải xuống cơ quan công an để trình báo.
Trong năm 2003 vừa rồi thì là công an thị trấn Mỹ đã tiếp tục tiếp nhận 18.

Đặc biệt là một số cái nội dung liên quan đến các vụ tai nạn giao thông.
Thứ hai là những cái liên quan đến các cái đối tượng mà tụ tập có biểu hiện là dấu hiệu là gây rối trật tự công cộng.
Thì là công an thị trấn là sau khi tiếp nhận đã phân công lực lượng xuống địa bàn.
Và qua đó thì đã ngăn chặn được cái việc là xảy ra cái tội phạm nghiêm trọng trên địa bàn.
Từ 44 mô hình điểm trong đề án 06, Hà Nam hiện đang đưa vào thực tiễn triển khai đối với 39 mô hình.
Đây là những mô hình được Ủy ban nhân dân tỉnh lựa chọn trên cơ sở đảm bảo tính phù hợp.
Khả thi khi triển khai tại địa phương. Và qua gần 2 năm triển khai, minh chứng thực tiễn về tính hiệu quả của các mô hình.
Từ những kết quả của tỉnh đã đạt được trong việc triển khai các mô hình của đề án 06.
Người đứng đầu các cơ quan ban ngành, các địa phương phải có nhận thức đúng đắn, ý nghĩa, vai trò.

công an thị trấn đã đưa vào thực tiễn triển khai đối với ba mươi chín mô hình
Công tác lãnh đạo, chỉ đạo, triển khai đề án 06 phải quyết liệt, đồng bộ từ tỉnh đến cơ sở.
Phải phân công rõ nhiệm vụ cho từng xã, từng đơn vị, từng địa phương.
Xác định nhiệm vụ trọng tâm sẽ hoàn thành trước.
Nhiệm vụ cần phải thực hiện trong thời gian tiếp theo để tập trung chỉ đạo triển khai.
Mỗi mô hình điểm về đề án 06 sẽ được Ủy ban nhân dân tỉnh giao cụ thể.
Cho các sở ban ngành địa phương, đơn vị có liên quan triển khai thực hiện theo từng lĩnh vực quản lý.
Tuy nhiên, cần phải nhìn nhận thẳng thắn rằng.
Việc ứng dụng dữ liệu về dân cư, định danh và xác thực điện tử trong triển khai các mô hình.
Cũng gặp những khó khăn nhất định, dẫn đến một số nhiệm vụ chỉ tiêu không hoàn thành đúng theo tiến độ đề ra.
Trong quá trình triển khai thực hiện các mô hình của đề án.
Chúng tôi còn gặp một số khó khăn, đó là một số bộ ngành.
Triển khai thực hiện nhiệm vụ của đề án 06 tới các đơn vị cấp dưới còn chậm hoặc chưa chỉ đạo.
Tạo sự thiếu đồng bộ, gây khó khăn, lúng túng.
Quá trình triển khai thực hiện mặc dù đã được tuyên truyền, hướng dẫn.
Nhưng nhiều người dân vẫn còn tâm lý e ngại, sợ lộ thông tin của cá nhân.
Với những mô hình điểm về đề án 06 đã được đăng ký.
Hiện các sở ngành địa phương tại Hà Nam cũng đặt ra các đầu đề, bài toán, lộ trình thực hiện.
Xác định nguyên tắc, thí điểm, chọn điểm để triển khai thực hiện các mô hình.
Và phát huy tối đa nguồn lực nền tảng có sẵn nhằm tránh lãng phí.
Đồng thời bám sát tình hình thực tế hoạt động của ngành, lĩnh vực mình quản lý.
Để đề xuất với các đơn vị cấp dịch vụ phần mềm giải pháp nền tảng số triển khai thực hiện.
Một số mô hình đã hoàn thành và thậm chí hoàn thành vượt tiến độ, kết quả so với lộ trình đặt ra ban đầu.
Thực hiện cái đề án 06, đó là cụ thể là mô hình số 22, và sở cũng chỉ đạo có phòng chuyên môn về các.
Địa phương, đặc biệt là các làng nghề định hướng, hướng dẫn cập nhật xây dựng các cơ sở dữ liệu.
Như là các hình ảnh xây dựng, quảng bá các sản phẩm của các làng nghề trên hệ thống không gian mạng.
Đặc biệt là qua thực hiện các mô hình chuyển đổi số, đặc biệt là thực hiện mô hình số 2.
Như trước đây thì chúng tôi khi mà thực hiện để cấp bản điện tử, cấp giấy khai sinh và trích lục khai tử.
Thì chúng tôi phải thực hiện rất là cán bộ công chức phải thực hiện rất là nhiều bước và nhiều quy trình.
vừa làm trên phần mềm liên thông.
Vừa làm trên phần mềm hộ tịch lại chuyển sang cái phần mềm là ký số trên phần mềm quản lý văn bản của cơ quan nhà nước.
Thế nhưng thì hiện nay thì chúng tôi chỉ cần tích hợp trên một phần mềm.
Cần chưa đến 2 đến 3 phút đồng hồ là có thể xong toàn bộ.
Cùng với đó, việc phát huy vai trò thường trực trong triển khai thực hiện đề án 06.
Cũng đang được lực lượng công an tỉnh Hà Nam triển khai, trong đó tập trung chỉ đạo hướng dẫn.
Tháo gỡ khó khăn, hoàn thành các chỉ tiêu nhiệm vụ trong xây dựng thành công các mô.
Hình điểm về đề án 06.
Xác định là những cái giải pháp để khắc phục các tồn tại hạn chế.
Cũng như là đẩy nhanh các tiến độ thực hiện theo yêu cầu chỉ đạo trong đề án.
Và chúng tôi cũng đã xác định tập trung tham mưu để thực hiện tốt, có hiệu quả các cái mô hình trên cơ sở.
Đó chúng tôi sẽ tham mưu sơ kết cũng như là nhân rộng đối với những mô hình mà có hiệu quả.
Ủy ban tỉnh sẽ tập trung chỉ đạo đẩy nhanh tiến độ.
Cấp tài khoản cá nhân thực hiện việc chi trả qua tài khoản, không dùng tiền mặt.
Đối với các đối tượng an sinh xã hội, đẩy nhanh tiến độ.
Số hóa hồ sơ kết quả giải quyết thủ tục hành chính.
Và chỉ đạo không yêu cầu người dân, doanh nghiệp cung cấp hồ sơ giải quyết thủ tục hành chính.
Khi đã được số hóa theo đúng quy định.
Chủ động triển khai thực hiện các mô hình trên địa bàn tỉnh.
Có thể thấy, việc vận hành và đưa vào hoạt động những mô hình điểm về đề án 06.
Chính là chìa khóa tạo nên những đột phá trong chuyển đổi số.
Thúc đẩy mạnh mẽ sự phát triển toàn diện kinh tế xã hội của địa phương nói riêng và toàn quốc nói chung.
Bên cạnh đó, người dân, doanh nghiệp ở các tỉnh thành phố được lựa chọn là mô hình điểm.
Cũng chính là nhân tố quan trọng, là sức ép rất lớn, đốc thúc.
Đòi hỏi sự vào cuộc có trách nhiệm và hiệu quả cao hơn nữa của các sở ngành địa phương.
Đối với những giá trị họ được hưởng từ chuyển đổi số đề án 06 mang lại.
Và phần trình bày của tôi ngày hôm nay cũng xin được tạm dừng tại đây.
Xin chào và hẹn gặp lại.